Liên quan đến vụ trung úy công an bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương dẫn đến hy sinh.
Sau 14 tiếng lẩn trốn, nghi phạm gây án đã bị lực lượng công an tỉnh Thái Bình bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hoa Lư, Ninh Bình.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 10 giờ sáng nay, lực lượng phá án đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi.
Trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, là nghi phạm dùng dao đâm khiến Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh.
Võ Tiến Mạnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà một người thân ở Hoa Lư, Ninh Bình.
Sau khi bị bắt, đối tượng đã bị di lý về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình để phục vụ điều tra.
Như tin đã đưa, khoảng gần 10 giờ tối qua, Trung úy Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại đường Phạm Như Trinh, tổ 5, thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, trình báo về việc xuất hiện đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được tin báo, đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, sau đó đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Công an tỉnh Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú theo quy định của ngành.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xét thăng cấp bậc hàm vượt bậc từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Chia buồn với gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú, Ban giám đốc Công an tỉnh đã xuống thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ gia đình đồng chí trong lúc tang gia.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh, thành phố ngày hôm qua, cơ.
Quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh thành phố.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định cụ thể như sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Hồng Quang, nguyên Phó trưởng phòng vận tải hàng không Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Là bị cáo trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Và Vũ Hoàng Dũng, lao động tự do, cùng về tội đưa hối lộ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Mạnh Cương, trưởng phòng thương mại điện tử, Công ty cổ phần hàng không Vietjet, Trần Thanh Nhã, lao động tự do và Đặng Nhật Đức, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Top Agent Japan cùng về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định tố tụng đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa đấu tranh triệt phá hai băng nhóm cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản bằng hình thức cho vay qua app, thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Băng nhóm thứ nhất do Phạm Văn Trường, sinh năm 1990, cư trú phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 cầm đầu.
Trường đã xây dựng các website như linkedin com, vaynhanh tp.
Hồ Chí Minh net, hỗ trợ tài chính com, tư vấn tài chính com, có số hotline để người vay liên hệ.
Khi khách hàng có nhu cầu vay tiền điện đến, Trường và đồng bọn sẽ tư vấn các khoản vay cho khách.
Khi khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty, nhà ở, tài sản của người vay, thẩm định hồ sơ rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Thông thường, mỗi hồ sơ vay sẽ kéo dài trong 25 ngày. Người vay phải chịu khoản phí dịch vụ từ 2 đến 5% số tiền vay và lãi suất vay đứng từ 1 đến 1,5% mỗi ngày, gấp từ 17,8 đến 26,8 lần lãi suất tối đa theo quy định.
Nếu trường hợp khách hàng vay lần đầu đóng lãi, trả gốc đúng hạn, thì lần thứ hai sẽ được cho vay tiền mà không cần thẩm định hồ sơ và tài sản.
Với phương thức thủ đoạn trên, các đối tượng đã thu lợi bất chính số tiền 273 triệu đồng.
Ngày 18 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự đi bắt khẩn cấp 4 đối tượng Phạm Văn Trường, Phạm Văn Khu, Phạm Hùng Cường và Đỗ Võ Hoài Nhân về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Băng thứ hai do Vũ Huy Hùng, sinh năm 1992, thường trú huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình cầm đầu.
Khi có người vay, các đối tượng yêu cầu người vay cung cấp ảnh căn cước công dân, ảnh và clip khỏa thân của người vay, Facebook của bố mẹ và bạn bè.
Sau khi người vay gửi đủ các yêu cầu trên, thì đối tượng tiến hành giải ngân bằng hình thức chuyển khoản đến tài khoản của khách vay hoặc đưa trực tiếp bằng tiền mặt, với lãi suất vay đứng vay trả góp từ 10 đến 20% mỗi ngày.
Khi người vay không trả tiền thì các đối tượng sẽ đòi nợ bằng cách gọi điện thoại, nhắn tin đe dọa và đăng hình ảnh căn cước công dân, ảnh khỏa thân của người vay lên tài khoản mạng xã hội. Ngày 21 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt khẩn cấp 3 đối tượng trong băng này và thu.

Trường Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu có một lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại số 28 Nguyễn Lộ Trạch do bà Đinh Thị Kiều Tiên làm chủ.
Công an quận Hải Châu phát hiện 3.000 bánh trung thu các loại và 1.000 hộp thạch trái cây do nước ngoài sản xuất, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc ban đầu, bà Tiên khai nhận vừa mua số bánh này trên mạng về để kinh doanh trong dịp Tết Trung Thu.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.